Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố nước này đang chuẩn bị cho khả năng xảy ra một cuộc tấn công trả đũa.
Sau khi Tel Aviv bị cáo buộc sát hại các tướng lĩnh Iran trong vụ tấn công lãnh sự Iran ở thủ đô Damas của Syria trong tuần này.
Tại cuộc họp nội các an ninh Israel, Thủ tướng Netanyahu nêu rõ Iran đã hành động chống lại nước này trong nhiều năm.
Cả trực tiếp và thông qua các lực lượng ủy nhiệm. Do đó, Tel Aviv cần sẵn sàng phòng thủ và tấn công.
Tuyên bố của ông Netanyahu được đưa ra sau khi lực lượng vũ trang Israel trải qua gần 6 tháng xung đột ở dải Gaza và trên mặt trận Liban.
Tuyên bố sẽ tạm dừng nghỉ phép đối với tất cả các đơn vị chiến đấu.
Một ngày sau khi thông báo nhà nước Do Thái đang huy động thêm quân cho các đơn vị phòng không.
Khả năng Iran trả đũa cuộc không kích được cho là do Israel thực hiện hôm 1 tháng 4.
Nhằm vào tòa nhà lãnh sự của Iran ở Damas đã làm dấy lên lo ngại về xung đột lan rộng.
Mặc dù một số nguồn tin Iran cho hay phản ứng của Tehran sẽ được điều chỉnh.
Để tránh leo thang.
Trong một diễn biến liên quan, Nhà Trắng thông báo trong cuộc điện đàm cùng ngày giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Và Thủ tướng Netanyahu, ông Biden đã khẳng định Mỹ ủng hộ mạnh mẽ Israel trong căng thẳng với Iran.